Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã tổ chức họp báo và lễ công bố.
Sự kiện nổi bật các chương trình mục tiêu quốc gia năm 2000.
Trao giải cuộc thi báo chí viết về nông thôn mới năm hai nghìn mười chín.
Và phát động cuộc thi báo chí về phát triển nông nghiệp, nông thôn bền vững dành cho các nhà báo ASEAN.
Có thể nói, năm 2018, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo đã hoàn thành vượt mục tiêu.
Chỉ tiêu do Quốc hội đề ra.
Đến năm 2018 đã có gần 1.194 thôn bản được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
do đó thực hiện ý kiến chỉ đạo của trưởng ban chỉ đạo trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Mười sáu đến 2020, chiều 12 tháng 5 tới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Nhà báo Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam.
Sẽ tổ chức lễ công bố 10 sự kiện nổi bật các chương trình mục tiêu quốc gia năm hai nghìn hai mươi.
Trao giải cuộc thi báo chí viết về nông thôn mới năm 2018.
Và phát động cuộc thi báo chí về phát triển nông nghiệp, nông thôn bền vững dành cho các nhà báo ASEAN tại Hà Nội.